Hiện toàn tỉnh Hà Tĩnh có 218 xã đang còn nợ xây dựng cơ bản thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới với tổng số là 636 tỷ đồng.
Hiện các khoản nợ cơ bản trong xây dựng nông thôn mới trên địa bàn Hà Tĩnh chủ yếu là do cấp xã, cấp huyện quyết định đầu tư, trong đó nợ cấp xã là 71% và cấp huyện là 13%.
Nợ tập trung chủ yếu vào ba tiêu chí hạ tầng kỹ thuật và hạ tầng xã hội như giao thông 32,5%, trường học 24,4%, văn hóa 18.
Giải quyết tình hình nợ đọng từ xây dựng cơ bản thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới là vấn đề mà địa phương này đang tập trung xử lý trong thời gian tới.
Xã An Lộc, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh vừa đạt chuẩn nông thôn mới vào cuối năm 2017.
Để hoàn thành 20 tiêu chí được giao, hiện xã đang gánh một khoản nợ trên 8 tỷ đồng.
Tuy nhiên, chính quyền địa phương cho biết hiện xã đang triển khai đồng bộ nhiều giải pháp và sẽ trả nợ hết trong năm 2018 này.
Riêng An Lộc thì chúng tôi đã có giải pháp cái thứ nhất là tìm cái nguồn huy động ở từ các con em xa quê.
Cũng như là của là địa dân địa phương và tìm các nguồn lực là hỗ trợ khác từ là tỉnh huyện để là làm sao để cho địa phương hoàn thành cái trả nợ xây dựng cơ bản.
Theo số liệu tổng hợp đến nay.
Toàn tỉnh có 218 xã đang còn nợ xây dựng cơ bản thuộc chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới với tổng số là 636 tỷ đồng.
Mức nợ bình quân các xã đạt chuẩn gấp từ 3 đến 4 lần so với các xã chưa đạt chuẩn.
Nguyên nhân dẫn đến thực trạng này là do nguồn hỗ trợ trực tiếp của nhà nước giảm.
Việc huy động xã hội ngày càng khó khăn, trong khi đó khối lượng công việc để hoàn thành các tiêu chí lại rất lớn.
Trong bối cảnh như thế, các địa phương trên địa bàn Hà Tĩnh đã có nhiều cách làm sáng tạo nhằm hạn chế nợ đọng phát sinh trong xây dựng nông.
Trong quá trình mình thu hút đầu tư thì mình tập trung để là tăng thu ngân sách.
Mà từ chỗ tăng thu ngân sách thì mình hỗ trợ các địa phương để giảm thiểu cái phần nợ xây dựng cơ bản này.
Và hiện nay trên địa bàn huyện Nghi Xuân thì chúng tôi đang tập trung cao để mà xây dựng huyện đạt chuẩn nông thôn mới năm 18 này.
Và chúng tôi có cam kết là sau khi huyện đạt chuẩn nông thôn mới thì chúng tôi sẽ không còn bất cứ một cái đồng nợ xây dựng cơ bản nào.
Mà phục vụ cho cái xây dựng thôn mới của.
Hà Tĩnh đề ra cái chủ trương rất là rõ, để đạt chuẩn nông thôn mới thì không để nợ đọng, nợ không có khả năng thanh toán.
Đó là một điều kiện bắt buộc.
Năm 2017, Hà Tĩnh đã có thêm 33 xã được công nhận đạt chuẩn, nâng tổng số xã nông thôn mới lên 115 xã.
Bằng 50% tổng số xã trong toàn tỉnh, không còn xã dưới 10 tiêu chí.
Làm thế nào để hạn chế thấp nhất tình hình nợ đọng, nợ không có khả năng thanh toán?
Để rồi tạo gánh nặng cho người dân địa phương là điều mà chính quyền tỉnh Hà Tĩnh chỉ đạo các cấp.
Cần phải xem xét kỹ trong quá trình xây dựng nông thôn mới.